Liên quan đến vụ chen lấn tại điểm tiêm vaccine, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng yêu cầu.
Làm rõ trách nhiệm của cấp ủy chính quyền cơ sở khi để xảy ra việc chen lấn tập trung đông người.
Ở trường tiểu học Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Trước đó, tại khu vực ngoài điểm tiêm trường tiểu học Trung Văn, nhiều người dân đã tập trung đông.
Để chờ đến lượt tiêm vaccine ngừa covid mười chín nhưng không đảm bảo giãn cách.
Chính quyền địa phương cho biết nguyên nhân do người dân đến ổ ạt mà không theo danh sách.
Việc thông báo qua truyền miệng nên đã xảy ra hiện tượng trên. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thanh Bình của tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Tuấn, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Hội,
Tân Long, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về tội cướp tài sản.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, công an huyện Tháp 10 của tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Thị Yến, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại ấp Rồng Nâu.
Xã Nhuận Phú Tân, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre.
Và đối tượng Nguyễn Văn Khánh, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp An Thạnh.
Xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ.
và sẽ được bảo mật
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Chuyển sang một số thông tin khác.
Với hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Nguyễn Phước Hậu sinh năm 1990 ở tại xã Vĩnh Tường, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Phước Hậu cùng Nguyễn Thị Thu Hương.
Sinh năm 1973, chú thành phố Hồ Chí Minh đã bàn bạc thống nhất mượn xe tải có đăng ký.
Luồng xanh biển kiểm soát 95C 44665 của người bà con với Hương ở tỉnh Hậu Giang.
Để Hậu chở rau củ lên thành phố Hồ Chí Minh bán.
Khi đến ấp Phú Khởi, xã Thạnh Hòa, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Địa phương yêu cầu khai báo y tế thì cả hai đã khai báo gian dối về lịch trình di chuyển.
Cụ thể không khai đến tp hcm khi nhân viên y tế giải thích phải đi cách ly tập trung.
Thì Hương và Hậu từ chối và cam kết rời địa phương sẽ quay trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng sau đó hai đối tượng quay về nhà ở huyện Châu Thành A và tiếp xúc với nhiều người.
Tại đây qua xét nghiệm, cả hai lần Hương đều dương tính với SARS-CoV-2 nên đưa đi cách ly tập trung.
Còn Nguyễn Phước Hậu thì âm tính.
Trong số những người tiếp xúc gần với Hương đến nay có một trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A cũng thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Thị Thu Hương.
Về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Tỉnh Đồng Nai, công an phường Long Bình, tp Biên Hòa đã lập hồ sơ và xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 8 đối tượng tụ tập đánh bạc trong thời gian thực hiện giãn cách với tổng số tiền là 126 triệu đồng.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 9, trong lúc tuần tra kiểm soát, lực lượng công an phường Long Bình.
Đã phát hiện 8 đối tượng đang tụ tập trong một phòng trọ tại tổ 1 khu phố 4 phường Long Bình.
Tại đây lực lượng công an đã xác định có bốn đối tượng gồm Bùi Nhật Duật, Hà Văn Tuấn, Trần Văn Thiện, Phạm Văn Bình.
Trực tiếp đánh bạc, bốn đối tượng còn lại ngồi xem đánh bạc.
Công an phường Long Bình đã lập hồ sơ đề xuất xử phạt vi phạm hành chính 8 đối tượng trên.
Về hành vi không thực hiện biện pháp hạn chế tập trung đông người để phòng chống dịch covid mười chín.
Với mức phạt là 15 triệu đồng một người.
Ngoài ra, bốn đối tượng trực tiếp đánh bạc còn bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi đánh bạc.
mỗi người là 1.500.000 đồng.
Tổng số tiền xử phạt đối với các đối tượng trên là 126 triệu đồng.
Đồn biên phòng cửa khẩu.
Quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Tịnh Biên.
Cục Hải quan An Giang vừa bắt giữ vụ vận chuyển kim loại nghi là vàng, tiền Việt Nam và ngoại tệ trái phép qua biên giới.
Cụ thể khoảng 17 h ngày chín tháng 9 tại khu vực cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Tổ công tác phát hiện bên trong cabin xe ô tô tải biển kiểm soát 67L 9350 do Lê Phong Trường.
Sinh năm 2002.
Trú tại xã Văn Giáo, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang điều khiển, có ba bọc ni lông màu đen.
Bên trong có chứa hai miếng kim loại và nhiều dây chuyền, vòng lắc đeo tay bằng kim loại màu nâu đen và màu vàng.
Nghi là vàng có tổng trọng lượng khoảng 2,9 kg.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện trên người Trường có 33.600.000 đồng Việt Nam và 400.000 riu tiền Campuchia.
Toàn bộ số kim loại và tiền ngoại tệ trên khi vận chuyển qua biên giới.
Trường không khai báo hải quan theo quy định nên tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ người, phương tiện cùng tăng vật.
Qua test nhanh cho kết quả Trường âm tính với SARS-CoV-2.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên đã gửi mẫu trưng cầu giám định.
Đồng thời phối hợp cùng lực lượng công an tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, thông tin mới nhất từ Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố vẫn giãn cách theo chỉ thị 16, một số địa phương vẫn duy trì chỉ thị 16 cộng.
Và áp dụng chỉ thị 15 đối với khu vực có tình hình ổn định cho đến hết tháng 9.
Như vậy, thẻ xanh Covid-19 vẫn chưa được áp dụng sau ngày 15 tháng 9 tới đây.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh phía Nam đang nghiên cứu cơ chế cấp thẻ xanh Covid 19.
Hoặc thẻ vàng covid mười chín để tạo điều kiện cho một số đối tượng an toàn được mở rộng các hoạt động theo tinh thần.
An toàn đến đâu, mở rộng đến đó.
Thời gian qua, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế cùng các lực lượng đang chuẩn bị đồng bộ hóa cơ sở dữ liệu, hoàn thiện công nghệ thông tin.
Mục đích là cả nước sử dụng một công cụ, ứng dụng duy nhất sau khi dữ liệu được đồng bộ, đảm bảo quyền lợi của người dân.
Do tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Do đó, tp hcm sẽ chưa nới lỏng giãn cách xã hội theo thẻ xanh vàng để đảm bảo công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả.
Trước đó, theo dự thảo của Ủy ban Nhân dân thành phố, một trong những tiêu chí quan trọng để có thẻ xanh Covid-19 là người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine ít nhất 2 tuần.
Sau 2 tuần kể từ thời điểm tiêm mũi 2, cơ thể mới bắt đầu phát sinh đủ kháng thể để bảo vệ.
Thấu hiểu những khó khăn vất vả của các chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch, người dân trên địa bàn của phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã dành thời gian để chăm lo bữa ăn hàng ngày.
Tạo điều kiện để các chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch có chỗ ăn ở sinh hoạt tươm tất, đảm bảo sức khỏe để thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những điểm nóng về dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố.
Để đảm bảo tuân thủ siết chặt giãn cách xã hội, địa phương đã được tăng cường thêm nhiều lực lượng từ các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Trong quá trình đó, chứng kiến các lực lượng tham gia trực chốt kiểm soát ngày đêm đứng nắng mưa làm nhiệm vụ.
Gia đình anh Phan Sĩ Ngọc đã có suy nghĩ người dân cần hỗ trợ, đồng hành cùng cán bộ thì dịch mới nhanh chóng qua đi, đưa cuộc sống sớm trở lại bình thường.
Từ đó, gia đình anh Ngọc quyết định hỗ trợ địa phương làm từ thiện, chăm lo cho người dân khó khăn hơn mình.
Đặc biệt là chăm sóc sức khỏe cho các cán bộ chiến sĩ bằng cách hỗ trợ nơi ăn chốn nghỉ.

Có sức khỏe để mà làm, để mà chiến đấu chống dịch. Ăn uống thì nói chung là đấy có phường lo.
chăm sóc các nhiệm vụ giúp cho ch willingly c eclipse như từ sáng ngày đến ngày qua
Mà để mà mình không cùng không hợp tác với anh em.
Vợ chồng chị quyết định là tất cả khách sạn của chị là sẽ để hết cho anh em cán bộ với cơ động ở.
Để mà cùng nhau để vượt qua cái đại dịch này.
Thấy anh em ăn mì rồi cũng cực khổ.
Rồi chị với anh dậy, anh với chị dậy là ví dụ nhà mình có những cái gì đó.
Là cái như nấu bún này, rồi nấu phở này, rồi có những cái trứng gà, trứng vịt gì đó.
Là để chăm sóc cho anh em để ăn, để có cái sức khỏe để cho anh em làm công tác tốt hơn.
Cả buổi trưa, thí dụ như chị nấu thêm canh là thêm cá thịt gì đó.
Nhiều khi anh em thấy đi về mồ hôi mồ kê không à.
Rồi chị ở nhà chị nấu thêm canh rau củ quả, thịt cá gì có cái gì là chị đưa ra cho anh em dùng.
Tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Các lực lượng làm nhiệm vụ luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trong công tác kiểm soát người và phương tiện đến địa bàn.
Do đó, nơi ăn nghỉ, điều kiện sinh hoạt đã được đảm bảo là động lực để các chiến sĩ càng thêm an tâm.
Để thực hiện nhiệm vụ kiểm soát chặt, không để dịch lây lan trong cộng đồng.

Ví dụ như không may có trong quá trình làm việc mà anh em có bị tiếp xúc với những cái F0 hoặc F1, thì ví dụ như có không may bị dính thì chúng ta có thể là hạn chế được khả năng lây nhiễm.
Và khoanh vùng được ngay và luôn để tránh tình hợp lây lan anh em.
Ở một cái môi trường như chúng tôi là lực lượng vũ trang chiến đấu tập trung.
Thì cái cơ sở nó cũng còn thiếu thốn.
Về đây được anh chị quan tâm, thật sự là ở cái môi trường khách sạn này.
Thì đối với anh em là một số đồng chí là lần đầu tiên.
Thì qua một ngày vất vả như vậy thì anh em về cũng có một cái nguồn động lực.
Để anh em tiếp tục chiến đấu, góp một cái phần công sức nhỏ bé.
Để cùng toàn dân cả nước đẩy lùi dịch bệnh.
Thời gian qua, công an các địa phương đã thực hiện tốt công tác bám, nắm địa bàn.
Qua đó kịp thời hỗ trợ những trường hợp khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Xây dựng được cơ sở vững mạnh, không chỉ phát huy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mà còn xây dựng được niềm tin yêu trong quần chúng.

Công tác phòng chống dịch thì anh em cũng phải đeo bám để nắm tình hình, giám sát địa bàn.
Và phát hiện những trường hợp gia đình yếu thế, rồi những gia đình khó khăn trong thời gian giãn cách xã hội.
Để từ đó là có cái sự vận động rồi chăm lo cho bà con.
Thì cái này thì cơ bản là chúng tôi cũng làm rất tốt.
Bên cạnh đó thì qua công tác nắm tình hình địa bàn thì.
Trên địa bàn thì cũng có cơ sở chỗ khách sạn Ngọc Quý.
Thì cũng có anh chị cũng có tấm lòng.
Nói chung là qua cái mối quan hệ địa phương thì chúng tôi cũng vận động.
Anh chị là ủng hộ cho địa phương.
Đối với lực lượng tăng cường của đơn vị thì được 30 đồng chí.
Chí về đây ở thì cũng tạo điều kiện cho một cái cơ sở khách sạn.
Trong thời gian giãn cách thì không có hoạt động.
Thì để tạo điều kiện cho anh em có cái cơ sở ăn nghỉ.
Cho nó đàng hoàng để đảm bảo sức khỏe.
Và phục vụ tốt cho công tác chống dịch của địa phương.
Sự thấu hiểu, đồng cảm của nhân dân.
Với những khó khăn vất vả của lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Và đặc biệt là trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Sẽ là động lực để các chiến sĩ nơi tuyến đầu vượt qua khó khăn gian khổ.
Quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Để cuộc sống của người dân sớm trở lại trạng thái bình thường mới.
Chuyển sang một cập nhật về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Minh.
Sinh năm 1989 để điều tra hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 9.
Phạm Thanh Nhân sinh năm 1984.
Thường trú ấp 2 xã Vị Thắng, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Điều khiển xe mô tô biển số 95F6 698.
Chở Nguyễn Hoàng Minh đi trên quốc lộ 61C.
Hướng từ thành phố Vị Thanh về thành phố Cần Thơ.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh thuộc ấp 4 xã Vị Bình, huyện Vị Thủy.
Lực lượng làm nhiệm vụ yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Nhưng Nhân và Minh không chấp hành mà vượt qua chốt.
Một lúc sau hai đối tượng quay lại vượt qua chốt lần nữa.
Lập tức lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt tập trung truy đuổi.
Phát hiện bị truy đuổi, Minh dùng ná thun dọa bắn vào lực lượng.
Để đe dọa không cho lực lượng truy bắt.
Chạy được một đoạn, tiếp tục thấy lực lượng công an.
Minh lại tiếp tục dùng ná thùng dọa bắn vào lực lượng đe dọa hòng tẩu thoát.
Sau đó hai đối tượng rẽ vào đường nông thôn.
Thì tông xe vào cổng rào phòng chống dịch của địa phương.
Cả hai bỏ phương tiện và chia nhau bỏ trốn.
Nhưng bị lực lượng khống chế bắt giữ đưa về cơ quan công an.
Qua kiểm tra, trên xe của Nhân và Minh có trang bị một bộ dụng cụ kích điện.
Một cây dao và một con chó trong bao.
Riêng Nguyễn Hoàng Minh từng có một tiền án về hành vi trộm cắp tài sản.
Bị Tòa án Nhân dân huyện Vị Thủy tuyên phạt 12 tháng tù giam.
Và vừa chấp hành án xong vào cuối tháng 6 năm nay.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.